Thưa quý vị, Ubnd tp Hà Nội điều chỉnh một số biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Theo đó, các cơ sở kinh doanh dịch vụ, nhà hàng, quán ăn uống được phép hoạt động bình thường.
Ngay khi được mở cửa đến sau 21 giờ, các nhà hàng, cơ sở ăn uống dịch vụ đã nhộn nhịp trở lại.
Đây chính là thông tin tích cực đối với các cơ sở kinh doanh để việc làm ăn, buôn bán được khởi sắc, ghi nhận của phóng viên thời sự.
Có mặt tại phố Tạ Hiện, một trong những con phố sầm uất, đông vui và nhộn nhịp nhất thủ đô.
Với những dịch vụ ăn chơi, ăn uống đa dạng vào ban đêm.
Đã rất lâu rồi tôi mới cảm thấy được cái không khí nhộn nhịp sau 21 giờ như thế này.
Và để được biết cảm nhận của người dân như thế nào thì mời quý vị khán giả cùng theo dõi.
Hai giờ tại phố Tạ Hiện, các cửa hàng đông nghịt khách, đặc biệt là các bạn trẻ.
Không khí tại đây vô cùng nhộn nhịp.
Nhận được thông tin mở cửa sau 21 giờ, bà Lê Thị Lợi.
Vô cùng phấn khởi, chuẩn bị nhiều hàng hơn để đón khách.
Bởi đã 15 tháng nay, do ảnh hưởng của dịch Covid-19, công việc kinh doanh ăn uống của gia đình bà rất ảm đạm.
Sau khi nhà nước mà cho mở qua 9 giờ là mở trở lại về bình thường ấy.
Thì tất cả các cửa hàng kinh doanh của chúng tôi rất là tốt và rất là du khách đến rất là thoải mái.
Đấy, rất là tạo điều kiện cho các hộ kinh doanh như này là rất là tốt.
Trước đây đến 9 giờ thì rất là vắng mà khách sẽ kiểu rất là đi về.
Thì có biện pháp là cứ 5K thôi.
Là.
Khử khuẩn rồi cách giãn cách các thứ.
Nói chung là cứ thực hiện đúng 5K của nhà nước.
Đã rất lâu rồi hình ảnh những con phố đông đúc về đêm mới quay trở lại trên các tuyến phố Hà Nội.
Trước đó, tất cả các cơ sở kinh doanh đều thực hiện quy định ngừng hoạt động sau 21 giờ để phòng chống dịch covid mười chín.
Người dân đến ăn uống trong tâm thế thoải mái, hào hứng, giải tỏa áp lực, không cần lo lắng tới giờ đóng cửa để ra về.
Sau thông báo mở cửa ngày hôm qua thì đúng không khí.
Ăn nhậu này, rồi kinh doanh, các ngành hàng rất là sôi nổi.
Mọi người rất là tươi vui và chờ đón ngày như này.
Mong là cứ duy trì được như này để khách du lịch này, để anh em ra đây được có không gian ngồi ăn nhậu.
Em cảm thấy rất là vui vì chị em lại được gặp lại nhau sau một đợt Covid dài.
Em rất mong là được trở lại bình thường, hoạt động lại tất cả các hoạt động bình thường ạ.
Thông tin các cửa hàng ăn uống dịch vụ được mở cửa sau 21 giờ.
Được tất cả.
Mọi người mong đợi để cuộc sống trở lại bình thường.
Đây chính là tín hiệu kinh tế vui mừng, tạo thêm công ăn việc làm cho rất nhiều người lao động.
Tuy nhiên, dù trong điều kiện nào, tất cả mọi người đều cần đảm bảo công tác phòng dịch covid mười chín.
Để giữ vững thành quả chống dịch, bởi nới lỏng nhưng không lơi lỏng.